Nhằm đánh giá những kết quả đạt được trong 10 năm thực hiện và xác định các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trong thời gian tới.
Tại Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng, đại diện các cơ quan thuộc Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Qua 10 năm thực hiện chiến lược bảo vệ Tổ quốc, Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan, đơn vị.
Triển khai thực hiện nghiêm túc các chủ trương, quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác quốc phòng, an ninh.
Triển khai đồng bộ các giải pháp, huy động tối đa mọi nguồn lực, vượt qua thách thức để đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, cấp ủy chính quyền các địa phương để triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Kết hợp chặt chẽ phát triển giao thông vận tải với quốc phòng an ninh theo chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Ban chỉ đạo Tổng kết Trung ương, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng và biểu dương những thành tích.
Kết quả mà Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải đã đạt được trong 10 năm qua.
Thời gian tới, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Quân ủy Trung ương.
Cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo tổng kết, nghiên cứu, hoàn thiện các tài liệu tổng kết và đề xuất ban hành nghị quyết mới để trình Hội nghị Trung ương 8 khóa 13.
Đồng thời làm tốt công tác bảo vệ Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ.
Trong đó cần tập trung thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, kết luận 21 KLTVK của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, thực hiện có hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trên lĩnh vực giao thông vận tải.
Đẩy mạnh hoạt động đối ngoại, mở rộng hợp tác quốc tế để thu hút đầu tư, phát triển giao thông vận tải, phát triển kinh tế xã hội, tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh.
Sáng nay tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung đã tổ chức hội nghị tổng kết giao ước thi đua năm 2022 và ký kết giao ước thi đua năm 2023.
thượng tướng trần quốc tỏ ubnd tổng kết giao ước thi đua năm hai nghìn hai mươi ba
Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thành viên Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, phụ trách cụm thi đua đến dự phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cụm thi đua gồm các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Định, Khánh Hòa, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Năm 2022, với nhiều khó khăn ở trong nước và tình hình thế giới đã ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống nhân dân trong cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung.
Tuy nhiên, với quyết tâm đẩy nhanh quá trình phục hồi phát triển kinh tế, phấn đấu hoàn thành các mục tiêu, cụm thi đua đã đạt được những thành tựu quan trọng và toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế tăng trưởng khá, văn hóa xã hội có nhiều chuyển biến tiến bộ, quốc phòng, an ninh được giữ vững, hệ thống chính trị được củng cố, tăng cường, đời sống của nhân dân được cải thiện.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận thời gian qua, Cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung đã thực hiện thắng lợi nhiều phong trào thi đua một cách linh hoạt, sáng tạo, xuất hiện nhiều mô hình hay, có tính khả thi cao và hiệu quả.
Trước mắt, cần tập trung tổ chức thực hiện tốt về kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc 11 tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2023. Xác định là nhiệm vụ trọng tâm.